Ngày 13 tháng 9, Báo Nhân dân đã long trọng khai trương gian trưng bày Báo Nhân dân.
Tại Hội báo Nhân đạo 2019 do Đảng Cộng sản Pháp tổ chức.
Tại công viên La Courneuve ở ngoại ô Paris của Pháp.
Tham dự lễ khai trương gian trưng bày báo Nhân dân có đồng chí Phạm Song Hà.
Ủy viên Ban biên tập Báo Nhân dân, đồng chí Denis Gong de Pie.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Pháp và Đại sứ Việt Nam tại Pháp, ông Nguyễn Thiệp.
Phát biểu khai mạc tại gian trưng bày, đồng chí Phạm Song Hà bày tỏ vinh dự được tham dự hội báo.
Một sự kiện quen thuộc và giàu ý nghĩa với không chỉ người dân Pháp, nhân dân Việt Nam.
Mà còn đối với bạn bè quốc tế đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Thay mặt Đảng Cộng sản Pháp, đồng chí Denis Gondepierre đánh giá cao sự tham gia hội báo.
L'Humanité hàng năm của Việt Nam, coi đây là biểu hiện cao đẹp của mối quan hệ gắn bó truyền thống.
Giữa hai đảng, hai tờ báo đảng.
Gian trưng bày Việt Nam do báo Nhân dân tổ chức là hoạt động đầy ý nghĩa.
Góp phần giới thiệu về những thành tiệu của đất nước Việt Nam, điểm đến của bạn bè Pháp và quốc tế.
Đồng thời thể hiện tình hữu nghị và đoàn kết, phấn đấu vì một thế giới bình đẳng, công bằng, tiến bộ, hạnh phúc và hòa bình.